Từ ngày 1 tháng 8, khi Nghị định số 46 có hiệu lực, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã ra quân xử lý nghiêm các lỗi vi phạm về trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Nhờ làm tốt công tác tuyên truyền nên số người vi phạm giao thông giảm nhiều so với thời gian trước đây.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Nghị định 46 chính thức có hiệu lực, trong đó có điều chỉnh mức phạt đối với 152 hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ như vượt đèn vàng và đèn đỏ, vi phạm nồng độ cồn quá mức cho phép.
Do mức xử phạt tăng cao nên số vụ vi phạm đã giảm hẳn, tuy nhiên vẫn còn một số trường hợp cố tình vi phạm.
Anh uống mấy chai? Dạ. Anh uống mấy chai? Em uống hai chai rồi. Rồi anh thấy là cái kết quả vậy là không đúng hay như thế nào? Cái kết quả này á, là nói chung á, hai chai đối với em á, là em phải chừa đường về của em phải bảo vệ bản thân của em phải bảo vệ cái xe của em.
Bình thường uống mấy lon lận? Không.
Anh không có nhiều, đi đường xa là không có nhiều.
Uống 4 lon là vừa đủ. Vừa đủ. Còn tỉnh táo hay như thế nào?
Tỉnh táo mình đi xe mình về.
Theo quy định mới, người điều khiển phương tiện giao thông có nồng độ cồn vượt quá 80 mg trên 100 ml máu hoặc vượt quá 0,4 mg trên 1 lít khí thở.
Sẽ bị phạt tiền từ 3 đến 4.
Triệu đồng đối với xe máy và 16 mười tám triệu đồng đối với ô tô.
Qua công tác tuần tra kiểm soát xử lý chuyên đề nồng độ cồn thì có xảy ra nhiều cái khó khăn.
Khó khăn thứ nhất là người tham gia giao thông, người có nồng độ cồn không chấp hành kiểm tra nồng độ cồn.
Thứ hai là cản trở, thậm chí là tự ý bỏ phương tiện.
Thứ ba là thậm chí là chống đối người thi hành công vụ.
Trong những ngày đầu tiên thực hiện Nghị định 46.
Các đơn vị sẽ xử phạt ở mức thấp nhất đối với người vi phạm.
Tập trung nhắc nhở tuyên truyền giúp người dân nắm rõ luật.
Sau đó sẽ kiên quyết xử lý nghiêm để nêu cao việc thượng tôn pháp luật.
Ngăn chặn hiệu quả vi phạm nhằm kéo giảm tai nạn giao thông xảy ra.